Ngày 20 tháng 3, UBND thành phố Hà Nội và công ty Việt Nam Grandfix đã tổ chức lễ khởi công xây dựng đường đua F1 tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Dự kiến thì toàn bộ hạng mục của đường đua này sẽ được hoàn tất vào tháng 3 năm 2020.
Đường đua công thức 1 tại Hà Nội và các công trình chức năng khác sẽ được xây dựng trên tổng diện tích 88 ha trong khuôn viên của khu liên hiệp thể thao Mỹ Đình.
Và một phần trên đường giao thông công cộng chạy qua các phố Lê Quang Đạo, Lê Đức Thọ.
Đường đua có chiều dài 5,565 km, gồm 22 góc cua, được kế thừa và lấy cảm hứng từ những đường đua hấp dẫn nhất thế giới như Đức, Monaco và Nhật Bản.
Đặc biệt, đường đua này là nơi duy nhất cho phép các tay đua vừa phô diễn tốc độ cao trên đoạn đường thẳng chạy dài như trong trường đua chuyên nghiệp.
Vừa thể hiện kỹ năng tại các góc cua lắt léo đặc trưng của một đường đua trong phố, tạo nên một trong những chặng đua kịch tính và thách thức nhất thế giới.
Dự kiến toàn bộ các hạng mục của đường đua F1 Hà Nội sẽ được hoàn tất vào tháng 3 năm 2020.
Để một tháng sau đó, khi đã đáp ứng các yêu cầu của ban tổ chức F1, đường đua sẽ chính thức đón chặng đua đầu tiên tại Việt Nam vào tháng 4.